Do một khối không khí biển ổn định đang bao trùm Tây Nguyên và Nam Bộ, ngăn cản sự hình thành mây khiến nắng mạnh từ sớm.
Làm nhiệt độ tăng cao, mức nhiệt phổ biến trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ từ 32 đến 35 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng 34 đến 37 độ.
Nóng xuất hiện diện rộng ở khu vực miền Đông và cục bộ ở các tỉnh miền Tây.
Dưới tác động hút gió của vùng thấp nóng phía Tây, ngày và đêm hôm nay.
Ở vịnh Bắc Bộ tiếp tục có gió Nam đến Đông Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Còn đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông đến đông nam với cường độ chỉ từ cấp 3 đến cấp 4.
Mưa rông không xuất hiện, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, biển lặng dần và thuận lợi trở lại cho việc ra khơi, bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.